Để đề phòng nguy cơ sạt lở đất và lũ ống, lũ quét xảy ra tại một số bản làng thuộc huyện Mường Lát.
Tỉnh Thanh Hóa vừa quyết định chi hơn 65 tỷ đồng để di rời 322 hộ dân sinh sống ở khu vực.
Cụ thể sẽ có 6 khu tái định cư được xây dựng cho 322 hộ dân sinh sống tại khu vực nguy hiểm.
Trên địa bàn hai xã Mường Lý và Trung Lý, huyện Mường Lát, nguồn vốn trích từ ngân sách trung ương.
Vốn đối ứng ngân sách tỉnh và các nguồn huy động hợp pháp khác.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu huyện Mường Lát thực hiện di chuyển các hộ dân ra khỏi khu vực có nguy hiểm.
Trước mùa mưa bão năm 2019, chủ động phương án phòng tránh và có ứng phó, giảm thiểu hậu quả do thiên tai gây ra.
Có phương án sản xuất sinh kế cho người dân tại các điểm tái định cư mới.
Ưu tiên nguồn vốn đầu tư trên địa bàn, huy động nguồn hỗ trợ của các tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh.
Để tổ chức thực hiện phương án trên.